Thưa quý vị, Công an tỉnh Quảng Bình cũng vừa triệt phá ổ nhóm thu thập hơn 17 triệu dữ liệu thông tin cá nhân của người khác trên phạm vi cả nước.
Theo các nhóm, vùng, miền, chức danh và nghề nghiệp để bán nhằm thu lợi bất chính.
Và nhằm che giấu hành vi của mình, nhóm đối tượng đã thực hiện hành vi rửa tiền.
Thông qua việc thanh toán các hóa đơn điện nước trên phạm vi toàn quốc.
Ước tính số lượng tài khoản ngân hàng giả mạo dùng để nhận tiền chiếm đoạt được.
Và các tài khoản rửa tiền là khoảng 40 tài khoản với tổng số tiền giao dịch lên đến hơn 100 tỷ đồng.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Tại địa bàn tỉnh Quảng Bình, qua tiếp nhận nhiều thông tin phản ánh của người dân.
Về hoạt động lấy cắp thông tin dữ liệu cá nhân nhằm chiếm đoạt tài khoản ngân hàng.
Sử dụng mạng viễn thông, mạng internet để lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Xác định đây là thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản mới, cần phải tập trung đấu tranh phát hiện, ngăn chặn.
Nên giám đốc công an tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo xác lập chuyên án đấu tranh. Phương thức thủ đoạn của nhóm đối tượng đây là phương thức.
Đoạn rất là mới, các đối tượng sử dụng cái hình thức là gọi điện thoại giả vờ giả danh là nhà mạng, rồi sau đó là lấy cắp để cắp sim. Mà cái sim này được đăng nhập trên cái thiết bị là internet banking để đăng ký ngân hàng và các đối tượng ăn cắp cái tài khoản ngân hàng. Sau một thời gian kiên trì theo dõi lên kế hoạch, đầu tháng 10 năm 2022.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và một số đơn vị nghiệp vụ.
Thuộc công an tỉnh Quảng Bình thực hiện kế hoạch phá án.
Từ nhiệm vụ được phân công, đồng loạt triển khai lực lượng chia thành nhiều mũi.
Di chuyển đến thành phố Hồ Chí Minh, Tiền Giang, Tây Ninh, Bến Tre, Thanh Hóa.
Truy bắt, khám xét, triệu tập.
Các đối tượng liên quan để khai thác đấu tranh.
Các đối tượng gồm Nguyễn Phát Tài, Mạch Thị Nga, Mạch Thị Mị, Phan Thị Bạc.
Phạm Thị Lý và Đoàn Phạm Thành Nhân.
Quá trình khám xét nơi ở các đối tượng đã thu giữ khoảng 4 file dữ liệu.
Chứa 17 triệu thông tin cá nhân bị đánh cắp và nhiều tăng vật tài liệu liên quan.
Bước đầu xác định thủ đoạn của các đối tượng này là kết nối với nhau.
Để thu thập trái phép các thông tin của hàng nghìn khách hàng.
Có hồ sơ vay vốn tín dụng ngân hàng.
Sau đó chúng dùng các thông tin này để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn chiếm quyền truy cập sim điện thoại, khôi phục lại mật khẩu.
Đăng nhập tài khoản internet banking có kết nối với sim để chiếm đoạt tài khoản ngân hàng.
Qua các tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Phát Tài, Mạch Thị Nga về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử chiếm đoạt tài sản.
Và Mạch Thị Mị về hành vi xâm nhập trái phép vào mạng máy tính, mạng viễn thông hoặc phương tiện điện tử của người khác.
Đồng thời tiếp tục phối hợp với công an các địa phương để tiếp tục đấu tranh mở rộng và xử lý các đối tượng liên quan.